Tham Đôn là xã thuần nông của huyện Mỹ Xuân, tỉnh Sóc Trăng.
Với các mô hình sản xuất nông nghiệp có hiệu quả như nuôi tôm thương phẩm, trồng lúa và một số loại hoa màu.
Từ ra Tết tới nay, giá cả các mặt hàng nông sản giảm khiến bà con nông dân nơi đây gặp không ít khó khăn.
Gia đình ông Hồ Tấn Tài vừa thu hoạch 2 tấn tôm thẻ và 1 tấn tôm sú.
Nhưng giá bán giảm khoảng 30% so với trước thời điểm xảy ra dịch COVID-19. Bán tôm sú thì 30 con giá chỉ 144 ngàn. Rồi thẻ thì 65 con chỉ có trăm lẻ mấy ngàn. So với trước chênh lệch là mất đi 50% lợi nhuận. Bây giờ cũng cải tạo rồi mình thả lại với mật độ là rất thưa để thăm dò tình hình.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Hầu hết người dân đã tự giác chấp hành nghiêm túc, đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, hạn chế tối đa việc tập trung đông người khi ra đồng.
Tuy gặp không ít khó khăn, song hiện nay bà con vẫn đang tích cực lao động, sản xuất với hy vọng dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Khi đó, giá cả nông sản sẽ tăng trở lại. Trong thời gian vừa qua, đối với địa bàn xã Tam Đôn, vấn đề ý thức chấp hành của người dân rất là tốt. Sản xuất của bà con nói chung cũng có ảnh hưởng một phần trong vấn đề đi lại.
Tuy nhiên cũng không ảnh hưởng lớn, vì đối với địa bàn xã Tam Đôn là chủ yếu là sản xuất nông nghiệp. Do đó trong cái tình hình dịch bệnh nhưng mà bà con vẫn là coi như là rất là tích cực tăng gia lao động sản xuất để tăng thêm cái thu nhập cho gia đình.
Thì bà con mà khi mà đi ra đường thì đều mang khẩu trang, thậm chí đi ra đồng, ra ruộng.
Trong cái địa phương, trong xóm thì bà con vẫn mang khẩu trang, thực hiện chấp hành rất là tốt.
Dù phải ứng phó với nhiều khó khăn và thách thức về dịch bệnh, thiên tai.
Nhưng nông nghiệp vẫn được xác định là ngành có lợi thế và kỳ vọng sẽ đạt được mục tiêu kép.
Đó là chống dịch COVID-19 thành công.
Và tiếp tục duy trì sản xuất để đáp ứng đủ lương thực, thực phẩm.
Phục vụ nhu cầu của người dân trong nước và xuất khẩu.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhiều địa phương cũng đang triển khai các giải pháp để hỗ trợ người dân thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Tiêu biểu, một số hợp tác xã nông nghiệp ở khu vực miền núi phía Bắc sản xuất rau củ quả xuất tiểu ngạch.
Đã tranh thủ vài tháng qua để xây dựng lại quy trình sản xuất, đăng ký nhãn mác chất lượng sản phẩm.
Mục tiêu sẽ chuyển sang sản xuất các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, có tem, nhãn chất lượng trong thời gian tới.
Dùng những thân keo sống làm chỗ bám cho hồ tiêu, tạo độ che mát và cũng là nguồn cung cấp thức ăn ổn định cho đàn dê.
Ngược lại, phân dê được dùng để bón cho những trụ hồ tiêu.
Đây là mô hình nông nghiệp đang được hàng trăm hộ dân trồng hồ tiêu trên địa bàn tỉnh Bình Phước áp dụng.
Với đàn dê gần 50 con đã cung cấp nguồn phân bón dồi dào cho vườn hồ tiêu hơn 6 hectare của gia đình ông Phạm Văn Lý ở thôn 5, xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Ngoài việc tiết kiệm được chi phí phân bón.
Mỗi năm gia đình ông cũng có thêm thu nhập hàng chục triệu đồng từ việc bán dê giống và dê thương phẩm.

với đàn dê gần năm mươi con đã cung cấp nguồn phân bón cho đàn dê giống và dê thông phẩm
Tỉnh Bình Phước hiện có khoảng 14.500 hectare diện tích hồ tiêu.
Trong định hướng phát triển ngành hồ tiêu, địa phương này chủ trương chú trọng chất lượng và xây dựng thương hiệu.
Nhằm giúp sản phẩm có sức cạnh tranh tốt trên thị trường.
Cũng nhờ có nguồn phân hữu cơ dồi dào từ đàn dê mà phong trào sản xuất tiêu sạch.
Tiêu hữu cơ đang phát triển mạnh ở địa phương này, thay cho phương thức sản xuất tiêu còn nhiều hạn chế trước đây.